Thưa quý vị, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Của các nhà thầu khi tham gia đấu thầu. Các nhà thầu được giao quản lý tuyến theo tiêu chí, yêu cầu về chất lượng, được chủ động lựa chọn phương án, cách thức.
Thời gian để thực hiện các hạng mục công việc mà không cần sự cho phép, giám sát từ cơ quan quản lý đường bộ, giúp nâng cao hiệu quả, tiết giảm được chi phí.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết, tới đây sẽ áp dụng đấu thầu rộng rãi qua mạng 100% toàn bộ gói thầu.
Dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi đang được Bộ Giao thông Vận tải lấy ý kiến về không được dừng đỗ xe quá 5 phút.
Dừng xe là trạng thái đứng yên của phương tiện giao thông trong thời gian này.
Người điều khiển phương tiện không rời khỏi vị trí điều khiển phương tiện, trừ trường hợp xuống để đóng mở cửa xe, xếp dỡ hàng hóa hay kiểm tra kỹ thuật xe.
Trung quanh vấn đề này vẫn còn nhiều tranh luận.
Theo dự thảo, người điều khiển phương tiện khi dừng xe trên đường bộ phải bật đèn tín hiệu cho người điều khiển phương tiện khác biết khi vào vị trí dừng xe.
Cho xe dừng đỗ ở nơi có lề đường rộng hoặc khu đất ở bên ngoài phần đường xe chạy.
Trường hợp lề đường hẹp hoặc không có lề đường thì phải cho xe dừng đỗ sát mép đường phía bên phải theo chiều đi của mình. Với cái lượng giao thông thành phố là dừng đỗ như thế, quy định của Bộ Giao thông thì thấy.
Bất cập, nên xem xét lại và thay đổi một chút, sửa đổi theo hợp với người dân hơn. Bên cạnh những ý kiến của người dân, thì cảnh sát giao thông cũng gặp không ít khó khăn khi thực thi nhiệm vụ.
Quy định giờ thì chả ai mà đứng đấy mà bấm giờ anh dừng với anh đỗ ở đấy là trong thời gian bao lâu cả.
Mà trong cái luật giao thông 208, nghị định 100 vẫn có các cái hành vi xử lý các hành vi vi phạm về lỗi dừng đỗ.
Ví dụ rời vị trí lái hoặc tắt máy hoặc là lơi biển cấm dừng cấm đỗ như thế là hợp lý nhất.
Một số chuyên gia lại đánh giá cao về đề xuất này, bởi thực tế hiện nay vấn đề dừng đỗ xe trong khu vực nội đô đang được dư luận khá quan tâm.
Thực tế cho thấy, việc dừng đỗ không đúng vị trí.
Cũng gây không ít bức xúc cho người tham gia giao thông.
Do đó, nếu đề xuất áp dụng trong thực tiễn thì cũng phải tính toán đến những vấn đề cụ thể.
Đây là một cái quy định mới là chúng tôi cho rằng là rất tốt để làm sao là vẫn đáp ứng được cái nhu cầu của người dân.
Thế nhưng mà khách không được đỗ ở đó quá lâu, dừng quá lâu để cản trở giao thông rồi là gây mất trật tự an toàn giao thông.
Và cái căn cứ đó là một cái căn cứ hết sức quan trọng để chúng ta vừa tuyên truyền.
Chúng ta thiết kế cái hệ thống quản lý đỗ xe và đặc biệt là trong hệ thống camera giám sát xử phạt nguội.
Khi mà chúng ta có công nghệ rồi, chúng ta hoàn toàn có thể nhận diện được một cái xe mà đỗ quá thời gian quy định.
Và chúng ta có thể ra những cái giấy phạt rất là hiệu quả.
Thì điều đó sẽ giúp chúng ta chấn chỉnh lại cái hoạt động đỗ xe trong đô thị.
Không khó để bắt gặp tình trạng dừng đỗ xe tùy tiện tại các thành phố lớn.
Việc này không chỉ gây mất an toàn giao thông mà còn gia tăng ủn tắc, nhất là vào giờ cao điểm.
Việc ban hành luật giao thông đường bộ cần có những giải pháp thiết thực, phù hợp với thực tế.
Thì mới giải quyết triệt để tình trạng dừng đỗ xe, khi mà hạ tầng giao thông hiện nay chưa đáp ứng được nhu cầu thực tiễn.